Kính chào và mời quý vị và các bạn điểm qua một số tin tức đáng chú ý. Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án 4 tiếp viên hàng không vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam. Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành tạm giữ hình sự 4 nữ tiếp viên để lấy lời khai. Trả lời họp báo vào chiều tối ngày hôm qua, lãnh đạo

Đoàn bay cũng giống như của hành khách thông thường. Hơn 70 cán bộ chiến sĩ công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào ngày hôm qua đã được huy động để triệt xóa một điểm phức tạp về ma túy nằm trên địa bàn. Lực lượng công an bắt giữ Trần Thị Thanh là đối tượng cầm đầu, Nguyễn Thị Ngọc Trinh, Huỳnh Tấn Lực và Mai Thị Nở cùng hơn 100 tép heroin.
Theo cơ quan công an, đây là một tụ điểm rất phức tạp.
Các đối tượng có nhà ở kế cận nhau, có quan hệ họ hàng thân thích và luôn sử dụng nhiều đối tượng để cảnh giới.
Bất cứ khi nào xuất hiện người lạ trong khu vực thì mọi hoạt động mua bán đều tạm dừng.
Cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Lê Tấn Tài và Lê Văn Phú cùng chú tại thành phố Long Xuyên vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Vào tối ngày 17 tháng 3, khi đang trên đường mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn thì Tài, Phú và nhóm 10 thanh thiếu niên gặp anh Nguyễn Thành Thi.
Nghĩ anh Thi đi quay phim nhóm của mình nên các đối tượng đã chặn đầu xe.
Tài và Phú đuổi chém nhiều nhát gây thương tích cho anh Thi.
Sau đó cả nhóm tiếp tục đến thị trấn Phú Hòa đuổi chém nhóm thanh niên có mâu thuẫn trước đó.
Khi đến khu vực phường Bình Khánh thì bị phát hiện bắt giữ.
Thực hiện chót lọt 12 vụ trộm cắp tài sản ở khắp.
Tỉnh Tây Ninh, đối tượng Lâm Văn Thêm, còn gọi là Võ Tấn Dũng và Võ Thị Đan Phượng vừa bị bắt giữ.
Đây là hai đối tượng có nhiều tiền án về tội danh này.
Bước đầu, cơ quan công an đã tạm giữ lượng lớn trang sức bằng vàng đá quý trị giá hơn 125 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác.
Thủ đoạn của các đối tượng là đóng giả người đi mua phế liệu, tìm sơ hở của người dân thì đột nhập thực hiện hành vi.
Tổng tài sản mà các đối tượng đã chiếm đoạt được là hơn 1,2 tỷ đồng đều phục vụ cho việc tiêu xài và.
Trong phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.